Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Thực hiện kiểm tra tình hình bảo đảm trật tự an toàn giao thông đối với phương tiện xe buýt vận tải hành khách công cộng trên địa bàn.
Thời gian thực hiện từ ngày 27 tháng 5 đến hết ngày 2 tháng 6.
Lực lượng chức năng tập trung tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý người điều khiển xe buýt vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó xử lý những lỗi thường là nguyên nhân dẫn đến tai nạn như dừng đỗ không đúng quy định.
Lưu thông vượt đèn đỏ, chạy quá tốc độ, tránh vượt không đúng quy định, không đóng cửa khi xe đang chạy. Để đến lúc mà kẹt xe quá thì mình chung vô hai bánh để cho kịp giờ giấc.
Đến thời điểm này, tổ liên ngành đã xử phạt hơn 40 trường hợp vi phạm.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt 8 trường hợp phương tiện cá nhân chiếm dụng các vị trí nhà chờ xe buýt. Khi xe buýt lưu thông trên.
Địa bàn thành phố thì phải chấp hành các quy định của luật giao thông đường bộ và cái nội quy khai thác tuyến xe buýt do Sở Giao thông Vận tải ban hành.
Chúng tôi phối hợp trong vòng 7 ngày và sau đó sẽ tiến hành sơ kết và sẽ có cái kế hoạch xuyên suốt cho đến hết năm.
Lực lượng chuyên ngành sẽ tiếp tục tập trung kiểm tra tại các bến bãi, các trạm, điểm đầu cuối tuyến xe buýt trên địa bàn thành phố.
Và các tuyến đường có lộ trình của xe buýt lưu thông như tuyến quốc lộ 1, quốc lộ 22.
Quốc lộ 50, vân vân. Đây cũng là một trong những hoạt động theo chủ đề Năm An toàn Giao thông Quốc gia năm 2019.
Là bảo đảm an toàn giao thông cho hành khách và người đi mô tô, xe máy.